Nhằm hỗ trợ cho những hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn do bị ảnh hưởng của thiên tai trong năm 2017.
Báo Tuổi Trẻ phối hợp với tỉnh đoàn Quảng Bình tổ chức trao tặng 30 con bò giống cho 30 hộ dân tại huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Những năm qua, Quảng Bình là địa phương chịu nhiều thiên tai, khiến đời sống của người dân gặp nhiều khó khăn.
Để giúp các hộ nghèo có việc làm và thoát nghèo bền vững, báo Tuổi Trẻ phối hợp với tỉnh đoàn Quảng Bình.
Đã tổ chức trao tặng 30 con bò giống cho 30 hộ dân tại huyện Tuyên Hóa.
Mỗi con bò giống trị giá 15 triệu đồng, tổng kinh phí đợt trao hỗ trợ là 450 triệu đồng.
Quảng Bình là địa phương thứ hai thực hiện chương trình hỗ trợ bà con vùng bị ảnh hưởng bão lũ, hạn mặn.
Thực hiện với tổng kinh phí 7,5 tỷ đồng từ nguồn đóng góp của các bạn đọc báo Tuổi Trẻ.
Đây là hoạt động nằm trong chương trình Nhịp cầu nhân ái do báo Tuổi Trẻ phối hợp cùng các tỉnh đoàn.
Và Hội Nông dân các tỉnh, thành trong cả nước thực hiện nhằm giúp các hộ nghèo có thêm tư liệu sản xuất, góp phần xóa đói giảm nghèo.